Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, số bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh trong ngày 5 tháng 9 là 9.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 291.727 ca.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm trên cả nước là hơn 21 triệu liều.
Cũng theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Sở Y tế Hà Nội.
Số ca mắc mới COVID-19 từ 6 h đến 12 h ngày 6 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 38 bệnh nhân.
Trong đó 1 ca tại cộng đồng, 23 ca tại khu cách ly, 14 ca tại khu phong tỏa.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc COVID-19 mới tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 3.567 ca.
Trong đó số mắc covid mười chín ghi nhận ngoài cộng đồng là một.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.003 người.
Nhằm đảm bảo tốt hơn nữa công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Từ 6 giờ sáng nay ngày 6 tháng 9, thành phố Hà Nội đã chính thức triển khai phòng chống dịch tại ba vùng.
Theo đó, thực hiện giãn cách xã hội với các biện pháp mạnh hơn tại vùng 1 là vùng nội đô.
Và hướng dẫn việc lưu thông giữa vùng 2 và vùng 3 để đảm bảo công tác an ninh trật tự, kiểm soát phòng chống dịch bệnh. 39 chốt.
Lập triển khai trên toàn địa bàn thành phố.
Ngay từ sáng sớm, tại chốt kiểm soát dịch bệnh thuộc đội cảnh sát giao thông số 1.
Công an thành phố Hà Nội, các lực lượng chức năng đã có mặt tổ chức hướng dẫn phân luồng từ xa.
Đa số người dân vẫn chưa có giấy đi đường theo mẫu mới và được lực lượng chức năng nhắc nhở đề nghị cập nhật.
Tuy nhiên vẫn xuất hiện không ít trường hợp vi phạm giao thông.
Theo lực lượng chức năng, một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng ùn ứ đó là do nhiều người dân vẫn sử dụng mẫu giấy đi đường cũ.
Ngoài ra, do là ngày đầu tuần nên lượng phương tiện vẫn còn khá đông.
Và bắt đầu từ 6 giờ ngày 8 tháng 9, các chốt kiểm soát của thành phố sẽ thực hiện nghiêm quy định về giấy đi đường có mã nhận diện QR theo mẫu mới.
Tuy nhiên, có một thực trạng với việc xảy ra tình trạng ùn ứ như trong buổi sáng ngày hôm nay, đó là nguy cơ tiềm ẩn lây lan dịch bệnh.
Do vậy, các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội cũng.
Cần phải nghiên cứu thêm các giải pháp để hạn chế tình trạng này.
Mới đây, cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện đối tượng dùng giấy tờ quân đội giả để chở theo 4 người đi qua trạm kiểm soát COVID-19 trên cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xe có 5 người.
Lái xe là Nguyễn Đức Bảy, sinh năm 1974, trú tại phường Tân Thới Hiệp.
Quận 12, tp hcm.
Lái xe cho biết mình là người thuộc quân đội và đã xuất trình ba loại giấy tờ có liên quan đến quân đội đều mang tên Nguyễn Đức Bảy.
Do có nhiều biểu hiện nghi vấn về số giấy tờ này nên tổ công tác đã đưa lái xe cùng số người trên về công an phường Long Phước, tp Hcm để làm việc.
Tại cơ quan công an, sau khi đấu tranh, đối tượng đã khai nhận mình không phải là người trong quân đội.
Số giấy tờ trên, Bảy nhờ một người quen làm cho với mục đích sử dụng nhằm qua mắt lực lượng chức năng để qua các chốt kiểm soát covid mười chín.
Đối tượng đang trên đường chở bốn người từ Đồng Nai lên tp hcm để tiêm vaccine covid mười chín thì bị bắt giữ.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận Tân Phú đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Nguyễn Văn Lân.
Sinh năm 1974, trú tại trung cư Tây Thạnh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong dư luận.
Trước đó, Công an quận Tân Phú phát hiện tài khoản.
Lan Nguyên Văn đăng bài viết với hình ảnh một nhân viên mặc đồ bảo hộ màu trắng chở các hũ được cho là tro cốt của người chết do dịch COVID-19.
Giao tại hẻm 42 Âu Cơ, phường Phú Trung, quận Tân Phú.
Sau khi bài viết được đăng tải đã thu hút rất đông sự quan tâm của cộng đồng mạng với hơn 2.900 lượt like, hơn 700 bình luận, 1.300 lượt chia sẻ.
Trong đó có cả số đối tượng chống đối chính trị, phản động trong và ngoài nước gây hoang mang dư luận.
Qua công tác nắm tình hình, công an quận Tân Phú.
Đã làm việc với đối tượng Nguyễn Văn Lân về hành vi đăng tin xuyên tạc sai sự thật liên quan đến dịch covid mười chín.
Ngoài ra, qua xác minh thực tế tại địa bàn phường Phú Trung, quận Tân Phú, không có hẻm 42 Âu Cơ, cũng như không có gia đình nào có nhiều người chết do dịch COVID-19.
Thưa quý vị, huyện Vạn Ninh là địa phương có số ca mắc COVID-19 nhiều thứ ba của tỉnh Khánh Hòa.
Để phòng chống dịch trong hơn một tháng qua, địa phương này đã áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ.
Phần lớn người dân tuân thủ chấp hành quy định, song cũng có một số đối tượng vì nhiều lý do đã có những hành vi chống đối.
Thậm chí là tấn công lại các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh đã tống đạt các quyết định xử lý theo quy định của pháp luật đối với 4 thanh niên cùng chú ở xã Vạn Long.
Trong đó có 3 thanh niên đã bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi công vụ.
Theo đó vào chiều ngày 8 tháng 8, bốn thanh niên này đi vào thị trấn Vạn Giã để mua điện thoại.
Trên đường trở về, cả nhóm gặp chốt kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh. Vì ra ngoài không có lý do chính đáng nên các thành viên của chốt đã không cho bốn thanh niên này qua.
Cả bốn thanh niên đã vừa dùng gạch đá vừa lăng mạ chửi bới và tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ, làm một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

đây là hình ảnh vào chiều ngày hai mươi chín tám tại chốt kiểm soát dịch ở thôn hội khánh xã vạn khánh
Một thanh niên không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, xin đi qua chốt không được đã quay sang chửi bới, rồi dùng tay tấn công lại một cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Các lực lượng tại chốt đã nhanh chóng khống chế đối tượng. Sau đó một ngày, cũng tại một chốt kiểm soát khác ở xã Vạn Khánh.
Hai thanh niên chú địa phương đều không đội mũ bảo hiểm ra ngoài vì lý do đi bắt ốc.
Khi không được lực lượng chức năng cho qua, một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ. Cả hai thanh niên đã nhanh chóng bị các lực lượng khống chế. Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 thì trên địa bàn huyện.
Xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ. Đáng chú ý là ở tại địa bàn xã Vạn Khánh xảy ra 4 vụ. Thì hiện nay cơ quan điều tra thì chúng tôi đã khởi tố 3 vụ án và 5 bị can.
Trong đó có hai vụ là đủ điều kiện để rồi áp dụng cái biện pháp là rút gọn, thủ tục rút gọn.
Đối với hai vụ này thì gồm có hai bị can, hiện nay chúng tôi là thống nhất với kiểm sát và tòa án sẽ sớm kết luận và đưa ra xét xử sớm để răn đe, giáo dục phòng ngừa.
Huyện Vạn Ninh là một trong những địa phương có diễn biến dịch bệnh COVID-19 phức tạp của tỉnh Khánh Hòa và đang tiếp tục áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ trong phòng chống dịch.
Trong khi phần lớn người dân tuân thủ chấp hành thì vẫn còn đó những đối tượng không chấp hành quy định phòng chống dịch mà còn có hành vi gây hấn, chống đối, thậm chí tấn công lại lực lượng chức năng.
Đây là hành vi nguy hiểm, cần lên án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Với tinh thần quyết tâm cao, không quản ngại đêm tối nguy hiểm, Công an huyện Bố Trạch, Quảng Bình đã.
Nhanh chóng bắt đối tượng gây ra vụ giết người sau 1 giờ đồng hồ xảy ra sự việc.
Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2021, Đinh Xuân Giáo, sinh năm 1979, trú tại tổ dân phố Quyết Tiến, thị trấn Nông Trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, Quảng Bình.
Do mâu thuẫn với vợ là chị Đặng Thị Tuyết Lan nên đã lấy một dao dài đâm nhiều nhát vào đầu và người chị Lan.
Sau khi gây án, Đinh Xuân Giáo đã cầm theo dao bỏ trốn khỏi hiện trường và lẩn trốn vào khu vực rừng cao su gần địa điểm gây án.
Ngay sau một giờ gây án, công an huyện Bố Trạch đã bắt được đối tượng Đinh Xuân Giáo, thu giữ một con dao.
Còn chị Đặng Thị Tuyết Lan được đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch.
Hiện công an huyện Bố Trạch, Quảng Bình đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 15 bị can về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Lộc Hà đã phát hiện bắt quả tang 13 đối tượng đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại khu vực núi Bầng thuộc thôn Bình Nguyên, xã Bình An, huyện Lộc Hà.
Cầm đầu tụ điểm đánh bạc này là đối tượng Đặng Danh Bình, sinh năm 1975, trú tại xã Phù Lưu, huyện Lộc Hà.
Tăng vật thu giữ gồm 50 triệu đồng tiền mặt, hai bộ bát đĩa, ba quân vị dùng để đánh bạc, 13 điện thoại di động các loại và 7 chiếc xe máy.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an phát hiện ngoài 13 đối tượng bị bắt giữ, có hai đối tượng đã trốn thoát.
Quá trình vận động, hai đối tượng sau đó đã tự giác đến cơ quan điều tra để đầu thú. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các
Những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Bản tin 113 online đến.
Đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.